Thưa quý vị, để tiếp nhận phản ánh về tình hình giao thông trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa công bố danh sách số điện thoại đường dây nóng.
Ngoài ra, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các địa phương công bố số đường dây nóng.
Về trật tự an toàn giao thông của địa phương trên cổng thông tin điện tử của Ủy ban nhân dân.
Công an, Sở Giao thông Vận tải, tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương để người dân có thể liên hệ và phản ánh.
Người tham gia giao thông trước khi phản ánh tới thì cần có đầy đủ thông tin, ưu tiên dùng tin nhắn để đảm bảo chính xác, thuận tiện và an toàn.